Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội và Liên đoàn Lao động thành phố phối hợp tổ chức hội nghị đối thoại với công nhân lao động các khu công nghiệp và khu chế xuất Hà Nội năm 2019.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã đến dự và giải đáp các kiến nghị của người lao động.
Tại buổi đối thoại, đã có 17 lượt ý kiến với 40 vấn đề đã được kiến nghị trực tiếp như vấn đề về thanh toán các chế độ bảo hiểm.
Ăn ca, nhà ở, nhà trẻ cũng như các thủ tục hành chính khác liên quan đến đời sống của người lao động như cấp giấy đăng ký xe máy, khai báo tạm trú, tạm vắng.